26 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội phát đi thông báo khẩn tìm người đến khu đất Đầm Liễng, cuối ngõ 885 đường Tam Trinh, tổ 9, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 25 tháng 10. Theo CDC Hà Nội, khu vực này ghi nhận một ca nghi nhiễm COVID-19 là nam 24 tuổi.
Người đến địa điểm trên tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Yên Sở, trung tâm y tế quận Hoàng Mai hoặc CDC Hà Nội để được tư vấn và hướng dẫn.
Sáng cùng ngày, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng tìm người từng đến hàng bún tại chợ thôn Muôn, xã Tuyết Nghĩa, cần khẩn trương liên hệ ngay cơ quan y tế để khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, huyện Thanh Oai cũng phát đi thông báo khẩn liên quan đến F0, gồm các địa điểm: Tòa án huyện Thanh Oai, khu tập thể tòa án, tổ 1 thị trấn Kim Bài, hiệu thuốc gần nhà máy bia Kim Bài, chợ thị trấn Kim Bài, siêu thị Vinmart Kim Bài, trạm y tế thị trấn Kim Bài chiều ngày 22 tháng 10, trung tâm tiêm chủng Gióng Thanh Oai 23 tháng 10.
Người dân từng đến các địa điểm này hoặc tiếp xúc với F từ ngày mười tháng 10 đến ngày 24 tháng 10 được yêu cầu tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế Kim Bài, trung tâm y tế huyện Thanh Oai để được tư vấn và hướng dẫn.
Theo báo cáo của Sở Chỉ huy phòng chống covid mười chín huyện Thanh Oai, đến hết ngày 25 tháng 10, trên địa bàn huyện ghi nhận 6 ca dương tính SARS-CoV-2 liên quan đến ổ dịch huyện Quốc Oai.
Sơ bộ, chính quyền địa phương truy vết được 143 F1 và người liên quan tại 10 xã và hai đơn vị, bao gồm Tòa án Nhân dân huyện và Công an huyện.
Trong đó 23 trường hợp cách ly tại nhà, khu tập thể tòa án và 22 người cách ly tại trụ sở tòa án huyện. Đến nay, 90 trường hợp F1 đều đã có kết quả âm tính.
Những ngày qua, Hà Nội phát sinh nhiều F ngoài cộng đồng, phức tạp nhất hiện nay là ổ dịch huyện Quốc Oai với tổng 19 F phân bố tại các quận huyện thị xã Quốc Oai 10 ca, Thanh Oai 6 ca, Hà Đông 2 ca và Sơn Tây 1 ca.
Các ca bệnh công tác tại công an huyện Quốc Oai 4 ca, Tòa án nhân dân huyện Quốc Oai 6 ca.
Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai 1 ca, Công an thị trấn Quốc Oai 1 ca, Tri cục thi hành án huyện Quốc Oai 1 ca, Tòa án huyện Thanh Oai 1 ca và 5 trường hợp khác.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội nhận định, thời gian tới có thể vẫn sẽ ghi nhận thêm các ca bệnh lẻ tẻ. Tuy nhiên, ổ dịch cơ bản được khoanh vùng, khó bùng phát mạnh.
Theo ông Tuấn, việc lây nhiễm giữa các cán bộ thường xuyên tiếp xúc nhiều nên phát sinh nhiều F1 và F2.
Qua rà soát, cơ quan chức năng truy vết được tổng 486 F1, 134 F2, 1.108 người liên quan khác. Không chỉ ở huyện Quốc Oai mà còn có các khu vực khác như huyện Thanh Oai, quận Hà Đông.
Cũng theo chuyên gia này, việc bùng phát ổ dịch tại huyện Quốc Oai không ảnh hưởng đến lộ trình nới lỏng, tiến tới trạng thái bình thường mới của thủ đô.
Kiên Giang, An Giang, Bạc Liêu và Sóc Trăng ghi nhận nhiều F0 trong cộng đồng và đang dồn toàn lực để khống chế dập dịch.
Theo VN Express, An Giang là địa bàn ghi nhận số ca nhiễm tăng nhanh nhất các tỉnh miền Tây.
7 ngày qua, tỉnh phát hiện 1.481 ca COVID-19, tăng 170% so với tuần trước.
Trong đó 407 trường hợp trong cộng đồng chiếm 27%, số ca từ các tỉnh thành khác về quê chiếm 20%.
Địa phương đã phát hiện 1.034 ca dương tính trong hơn 65.000 người hồi hương thời gian qua.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết, địa phương đang lên phương án cách ly, điều trị F0 không triệu chứng tại nhà.
Cùng với tăng cường các trạm y tế lưu động.
Lo nhất là người dân về nhưng không khai báo y tế, tỉnh đang phát huy vai trò của các tổ COVID-19 cộng đồng, nhanh chóng phát hiện những trường hợp như thế.
Trong số địa phương của An Giang, huyện Chợ Mới ghi nhận số ca dương tính nCoV tăng cao.
Ba ngày gần đây, huyện Chợ Mới phát hiện 236 ca, nâng tổng số trường hợp mắc nCoV ở địa phương lên 948.
Địa phương đã phong tỏa nhiều khu vực ca nhiễm, nâng cấp độ dịch từ 2 lên 3, nguy cơ cao, thiết lập khu điều trị F0 không triệu chứng quy mô 400 giường.
Ngoài các ổ dịch tại huyện Chợ Mới, chùm ca lây nhiễm tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang đã phát hiện 104 F0.
Qua truy vết, người ra vào bệnh viện ghi nhận thêm 55 ca mắc ở 7 địa phương trong tỉnh.
Đến nay, tỉnh An Giang ghi nhận tổng cộng 9.286 ca mắc COVID-19.
Trước diễn biến dịch phức tạp, mới đây tỉnh An Giang đã vận hành bệnh viện điều trị bệnh COVID-19 ở huyện Phú Tân, quy mô 100 giường.
Trước đó, tỉnh phê duyệt kinh phí gần 120 tỷ đồng đầu tư khẩn cấp phòng ICU điều trị COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang tại thành phố Long Xuyên.
Tại Sóc Trăng, ông Trần Văn Khải, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế cho biết, tình hình COVID-19 trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Ngày 24 tháng 10, toàn tỉnh ghi nhận 98 trường hợp dương tính nCoV.
Trong số này, 71 trường hợp F1 chuyển thành F0, 7 ca về từ vùng dịch, 20 ca qua xét nghiệm cộng đồng và khu phong tỏa.
Từ đợt dịch thứ tư bùng phát tại địa phương ngày 4 tháng 7, Sóc Trăng ghi nhận tổng cộng 4.376 ca dương tính nCoV.
Trong số này, 2.152 người khỏi bệnh, 35 ca tử vong.
Gần một tháng qua, Sóc Trăng tiếp nhận trên 43.000 người về từ Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Từ 30 tháng 9 đến nay, số người mắc COVID-19 tại Sóc Trăng tăng mạnh hơn 3 lần.
Ông Khải cho biết, hệ thống y tế của tỉnh có khả năng điều trị hơn 2.000 F0.
Tình hình dịch vẫn phức tạp nên địa phương đã xây dựng 5 bệnh viện dã chiến, nâng công suất lên 3.000 F0, đồng thời đẩy mạnh tiêm vaccine cho người dân.
Tại Bạc Liêu, ổ dịch lớn nhất hiện nay tại một công ty thủy sản với 700 lao động ở thị xã Giá Rai với 131 F0 trong 5 ngày qua.
Đánh giá ổ dịch này có nguy cơ lây nhiễm cao và lan rộng, ngành y tế đã nhanh chóng triển khai các biện pháp khoanh vùng, truy vết, cách ly điều trị.
Ở phạm vi toàn tỉnh, từ ngày 19 đến 24 tháng 10, địa phương ghi nhận 474 ca dương tính với SARS-CoV.
Trong số này có 59 ca phát hiện trong cộng đồng tại thị xã Giá Rai, thành phố Bạc Liêu và các huyện Đông Hải, Phước Long, Hồng Dân.
19 ca dương tính tại các khu cách ly thu dung điều trị, trong đó 5 trường hợp là nhân viên y tế, 40 ca tại các khu phong tỏa ở huyện Hồng Dân, 36 ca là người về quê hiện ở tại các khu cách ly tập trung.
Trước diễn biến F0 bùng phát nhiều nơi, từ 26 tháng 10, tỉnh quy định tại khu vực cấp 3 vùng cam nguy cơ cao, chỉ những người đã tiêm vaccine 1 đến 2 mũi hoặc F0 khỏi bệnh mới được ra đường.
Ở vùng cấp 4, vùng đỏ, nguy cơ rất cao, người đã tiêm 20 vaccine hoặc F0 khỏi bệnh mới được ra đường. Chính quyền sẽ thiết lập chốt chặn kiểm soát ở những khu vực này.
Hiện Bạc Liêu có 9 trong tổng số 64 xã phường thị trấn thuộc vùng đỏ tại thị xã Giá Rai, thành phố Bạc Liêu và hai huyện Đông Hải, Phước Long, 4 xã ở thị xã Giá Rai, huyện Đông Hải và Hồng Dân thuộc vùng cam.
Tại tỉnh Kiên Giang cũng ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng nhanh trong thời gian gần đây, trung bình mỗi ngày khoảng 100 trường hợp, trong số đó ca cộng đồng chiếm 10%.
Đến ngày 24 tháng 10, toàn tỉnh phát hiện 7.629 ca covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế Kiên Giang Hà Văn Phúc cho biết, dịch tăng do một số người về từ vùng dịch không tuân thủ khi cách ly tại nhà. Cùng với việc nâng cao ý thức người dân, Kiên Giang đặt mục tiêu nhanh chóng phủ vaccine.
Khi phát hiện ổ dịch, ngành y tế khẩn trương khoanh vùng gọn, dập dịch nhanh.
Đến nay, tỉnh đã tiêm vaccine cho 65% trong tổng số 1,2 triệu người dân trên 18 tuổi, trong đó số người tiêm đủ 2 mũi chiếm 8%.
Mặc dù tại các địa phương đã lên nhiều phương án chống dịch COVID-19, tuy nhiên số ca mắc vẫn có chiều hướng gia tăng.
Theo thống kê của Sở Y tế Đắk Lắk, từ 16 ngày 24 tháng 10 đến 6 giờ ngày 25 tháng 10, trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận 79 ca mắc COVID-19 tại 6 địa phương.
Cụ thể gồm thành phố Buôn Ma Thuột 19, Lắc 39, Cờ Đông Bông 4, Ea Hờ Leo 2, Cờ Đông Anna 13 và thị xã Buôn Hồ 2.
Trong đó mười bốn trường hợp được phát hiện tại cộng đồng, mười hai người đã cách ly tại nhà, 47 ca nhiễm trong khu cách ly tập trung.
Và 6 trường hợp tại vùng phong tỏa. Đến nay tỉnh đã có tổng cộng 3.238 người mắc covid mười chín.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắc nhận định.
Số ca mắc mới trong cộng đồng trong tuần này tăng kỷ lục, cao nhất từ trước đến nay tại địa phương.
Nguyên nhân được xác định đó là thời gian qua, tỉnh liên tục xuất hiện các chùm ca bệnh trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Các chùm ca bệnh trong 14 ngày vừa qua chủ yếu có liên quan đến các chợ, tiểu thương tại chợ.
Đặc biệt là các chợ đầu mối trên địa bàn tỉnh, khiến việc truy vết các trường hợp có liên quan rất khó khăn.
Ngoài ra, số lượng công dân trở về từ vùng dịch từ ngày 2 tháng 10 đến nay với số lượng rất lớn.
Trung bình mỗi ngày tỉnh có từ 700 đến 1.000 công dân trở về.
Đến nay đã có 225 trường hợp công dân dương tính với SARS cov hai.
Theo ông Vũ Văn Hưng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột nhận định.
Thành phố từ ngày 25 tháng 10 sẽ áp dụng một số biện pháp siết chặt mới như tạm dừng hoạt động ăn uống tại các quán ăn, nhà hàng.
Bên ngoài cơ quan, công sở, nếu tập trung trên 10 người thì chính quyền sẽ có hướng xử phạt thích hợp.
Các lực lượng sẽ thường xuyên tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm an toàn phòng chống dịch.
Các ổ dịch trong cộng đồng ở địa phương đang rất phức tạp.
Nếu Ủy ban nhân dân thành phố không siết chặt lại sẽ rất dễ vỡ trận.
Tuy nhiên, về cơ bản, thành phố Buôn Ma Thuột vẫn sẽ triển khai nghị quyết 128 của chính phủ.
Để hướng đến việc thích ứng an toàn nhằm kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới. Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn có thể xảy ra.
Để không thể bỏ lỡ những thông tin mới về dịch bệnh, sức khỏe, quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.